Đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế. Trong đó, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị tuyên phạt 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong khi bị cáo này bị truy tố với khung hình phạt từ.
12 đến 20 năm tù hoặc tù chung thân. Vậy tại sao bị cáo Đỗ Hữu Ca lại được hưởng mức án dưới khung hình phạt? Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo hội đồng xét xử, hội đồng xét xử đã xem xét nhiều tình tiết giảm nhẹ của bị cáo ca.
Bị cáo ca dù đã không thừa nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra.
Nhưng trên tòa đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Bị cáo cũng đã nộp lại số tiền 35 tỷ đồng chiếm đoạt của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Trong quá trình công tác, bị cáo Đỗ Hữu Ca đã từng được tặng thưởng 6 huân chương các loại.
Ba huy chương, 2 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 12 bằng khen của Bộ Công an.
Năm bằng khen của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng, 5 bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ba bằng khen của Giám đốc Công an Hải Phòng.
Được Bộ Công an tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn ngành lực lượng công an nhân dân.
Trong các năm 2014, 2017 và chiến sĩ thi đua cơ sở nhiều năm liền.
Theo hội đồng xét xử, bản thân bị cáo Đỗ Hữu Ca cũng có bệnh nền.
Còn được nhiều cơ quan ban ngành có đơn xin giảm nhẹ hình phạt như Công an thành phố Hải Phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Hội Luật gia thành phố Hải Phòng, Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hải Phòng.
Do đó bị cáo được hưởng các tình tiết giảm nhẹ quy định tại điểm B, S, V khoản 1, khoản 2.
Điều 51 Bộ luật Hình sự, gồm người phạm tội tự nguyện sửa chữa, bồi thường thiệt hại hoặc khắc phục hậu quả.
Người phạm tội thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Người phạm tội là người có thành tích xuất sắc trong sản xuất, chiến đấu, học tập hoặc công tác.
Thưa quý vị, sáng ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với 13 bị cáo.
Trong đó có ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Sau phần đề nghị mức án của Viện Kiểm sát, phần bào chữa đối đáp của luật sư và Viện Kiểm sát.
Các bị cáo đã được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Nói lời sau cùng, ông Đỗ Hữu Ca cho biết bản thân vì nể tình mà phạm tội.
Gửi lời xin lỗi Đảng, Nhà nước, Chính phủ và ngành công an vì không giữ được lời thề.
Ông Ca giải bày, trong việc này ông cũng rất buồn, quá trình điều tra ông đã nói hết mọi thứ.
Trong kết luận điều tra là cái gốc của cáo trạng, tòa nói theo lời của Ngọc Anh là.
Một phía, ông không được tham gia gì.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng vẫn khẳng định không có chuyện Ngọc Anh đến nhà mình đòi tiền.
Không có những tình tiết gần Tết, vợ chồng Trương Xuân Đức đến nhà mình để mà có thể nghe mình hứa hẹn.
Mọi chuyện ở Hải Phòng, Quảng Ninh xong rồi, cứ yên tâm về ăn Tết.
Ông Ca bày tỏ, ông Đức nói là 23 tháng Chạp về nhưng không về.
Ngày 25 đến 28 Tết ông không ở nhà thì làm sao lại có những tình tiết.
Trong những lời cuối của mình.
Bên cạnh việc xin nhẹ án cho bản thân vì có bệnh, đã già, ông Đỗ Hữu Ca cũng xin giảm án cho vợ chồng Trương Xuân Đức.
Người mà ông ca coi như em trai.
Ông Đỗ Hữu Ca nói, ông và ông Đức quen biết do một người bạn của ông là lãnh đạo công an tỉnh Hải Dương giới thiệu khoảng năm 2007.
Trong cuộc sống, có những lúc bực mình với Đức, nhưng tận trong đáy lòng.
Ông rất thương Đức, nhất là khi thấy Đức chăm sóc hai bà mẹ, trong đó có mẹ của ông.
Mẹ Đức mỗi lần đến chơi với mẹ của ông đều thân thiết như chị em ruột.
Nhiều lúc ông chứng kiến Đức về chăm sóc mẹ, rất xúc động trước việc chăm sóc cả hai bà mẹ.
Ông ca nói, bản thân không có tiền cho Đức thì thôi, chứ không bao giờ có ý định lừa tiền của Đức.
Cả đời ông chưa bao giờ gian dối, thất tín với ai.
Cuộc sống không đến mức khó khăn, không đến mức độ đi lừa tiền mà lừa một cách rất ngớ ngẩn.
Về việc này, xin tòa xem xét.
Tại đây, ông xin tòa cố gắng giảm nhẹ hình phạt cho Đức, cho vợ chồng Đức vì hoàn cảnh Đức rất khó khăn, nặng gánh gia đình.
Nói thêm, ông ca cho biết bản thân rất hối hận về việc làm của mình.
Ông nói rằng bản thân một đời tuân thủ pháp luật, tuân thủ nguyên tắc cuộc sống.
Mà cuối đời lại có việc làm vô thức, vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến xã hội, uy tín của các cơ quan.
Điều đó khiến ông rất đau buồn luyến tiếc vì một lần duy nhất trong cuộc đời vi phạm, phạm tội.
Đúng thời điểm không còn thời gian để làm lại nữa, vì năm nay ông vừa già vừa yếu rồi.
Trong phiên tòa ngày 11 tháng 4.
Ông Đỗ Hữu Ca xin phép hội đồng xét xử có lời thành thật xin lỗi Đảng, Nhà nước, Chính phủ, ngành công an.
Vì đã không thể thực hiện lời thề với Đảng, chính quyền, ngành công an.
Xin lỗi Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố Hải Phòng, nơi cưu mang đùm bọc.
Nhưng đã làm Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thất vọng về ông.
Sau cùng, bị cáo 65 tuổi này cho rằng trong suốt gần 50 năm công tác miệt mài.
Nhận được sự giúp đỡ của mọi người, nhưng cuối đời lại lụy tình để phạm tội.
Tôi chưa làm gì để giúp đỡ gia đình cả.
Mà cuối đời lê thân này vào nhà giam, mang đến gánh nặng cho gia đình, cho xã hội.
Ông ca nói và mong muốn hội đồng xét xử xem xét chứng cứ khoan hồng.
Để ông được giảm nhẹ hình phạt, sớm trở về, dứt gánh nặng cho gia đình, xã hội.
Cũng được nói lời sau cùng, các bị cáo trong các vụ án đều ân hận.
Mong hội đồng xét xử giảm án.
Đặc biệt, vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức đều xin giảm nhẹ tội cho ông ca.
Kết thúc phiên xử buổi sáng 11 tháng 4, hội đồng xét xử nghỉ nghị án.
Đến 14 h ngày 12 tháng 4 sẽ làm việc với phần tuyên án.
Trước đó, trong phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đề nghị mức án 10 đến 11 năm tù cho ông Đỗ Hữu Ca.
Mức án này ngay sau đó đã bị luật sư bào chữa của bị cáo Ca phản đối.
Đề nghị cho bị cáo Đỗ Hữu Ca được hưởng án treo.
Tuy nhiên, đề nghị này đã bị đại diện Viện Kiểm sát bác bỏ, cho rằng không có căn cứ.
Theo đó, tại phiên xét xử sáng 11 tháng 4, sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đọc bản đề nghị mức án đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca từ 10 đến 11 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Luật sư bào chữa cho bị cáo ca cho rằng mức án đề nghị quá nặng.
Luật sư cho rằng tội danh của thân chủ mình chưa đến mức cần cách ly khỏi xã hội.
Sau khi nhận 35 tỷ từ vợ chồng Trương Xuân Đức nhưng chỉ để trong nhà.
Không chi tiêu cá nhân và chưa tác động đến cơ quan đơn vị nào để xin chạy tội cho bị cáo Đức.
Ngoài ra, việc vợ chồng Đức mang tiền tới nhà bị cáo ca là tự ý.
Chứ ông ca chưa hề mang yêu cầu tới.
Số tiền này sau đó bị cáo Đỗ Hữu Ca đã chủ động nộp cho cơ quan công an.
Mặt khác, trong thời gian công tác, bị cáo Đỗ Hữu Ca đã có nhiều thành tích đóng góp cho xã hội.
Nên đã có nhiều cơ quan đoàn thể người dân có đơn xin giảm án cho bị cáo ca.
Mức án 10 đến 11 năm tù đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca là quá nặng và đề nghị mức án treo đối với bị cáo này.
Sau khi nghe phần bào chữa của luật sư, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh bác.
Bỏ đề nghị án treo đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, lý do hành vi của bị cáo Đỗ Hữu Ca là đặc biệt nguy hiểm tới xã hội.
Bị cáo cũng đã đồng ý với những tình tiết trong bản cáo trạng.
Bốn lần nhận tiền từ vợ chồng Trương Xuân Đức thể hiện việc chấp nhận chạy tội cho Đức sau khi Ngọc Anh tới nhà nhờ.
Trong quá trình tiến hành tố tụng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cân nhắc mức án đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết thêm, đối với đề nghị của luật sư bào chữa cho rằng bị cáo Đỗ Hữu Ca bị phạt tù.
Nhưng hưởng án treo là không có căn cứ chấp nhận vì khung hình phạt đối với bị cáo ca là từ 12 đến 20 năm.
Trước đó, trong phiên xét xử ông Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ.
Ngày 10 tháng 4, nhiều cơ quan ban ngành đã có đơn xin giảm án cho ông Ca.
Sau thời gian thẩm tra lý lịch của các bị cáo.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiếp tục các thủ tục tố tụng khác.
Tại phiên tòa, chủ tọa đã công bố việc đã tiếp nhận các đơn vị như Công an thành phố Hải Phòng, Hội Phật giáo Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thủy Nguyên và nhiều đơn vị, người dân xin giảm án cho ông Ca.
Cụ thể, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã nhận được đơn của các đơn vị như Công an thành phố Hải Phòng, Hội luật gia thành phố Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên, Hội người cao tuổi xã Kênh Giang Thủy Nguyên và nhiều tổ chức cấp thôn xã khác có nguyện vọng xin giảm án cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Trong đơn gửi đến tòa của Công an thành phố Hải Phòng có nội dung, ông Đỗ Hữu Ca là người đã trưởng thành và phát triển trong ngành công an thành phố Hải Phòng.
Trong thời gian còn làm việc, ông là người có tinh thần trách nhiệm cao với công việc, lãnh đạo chỉ đạo, có ý thức rèn luyện cấp dưới, được cán bộ chiến sĩ quý mến.
Trong giai đoạn ông làm giám đốc công an, đơn vị công an thành phố Hải Phòng đã đạt được nhiều thành tích như triệt phá các băng nhóm, ổ nhóm tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, được nhân dân yêu quý và tin tưởng.
Công an thành phố Hải Phòng liệt kê 5 huân chương, 3 huy chương và một số bằng khen của bị cáo Đỗ Hữu Ca tới cơ quan xét xử tỉnh Quảng Ninh.
Từ đó, Công an thành phố Hải Phòng đề nghị tòa xem xét giảm trách nhiệm hình sự đối với ông ca.
Ngoài tình tiết tăng nặng phạm tội nhiều lần, ông Đỗ Hữu Ca được xem xét các tình tiết giảm nhẹ như có nhiều bằng khen, thành tích trong quá trình công tác.
Đặc biệt là đã tự nguyện nộp lại 35 tỷ đồng nhận từ vợ chồng ông Đức.
Phía Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng có đơn nêu nội dung.
Ông Ca là người con của quê hương xã Kênh Giang, xuất thân trong gia đình có truyền thống cách mạng, là cán bộ công an giỏi, là nỗi khiếp sợ của tội phạm.
Ông ca đã có trách nhiệm tình cảm với địa phương và có nhiều đóng góp khác cho huyện Thủy Nguyên.
Từ những đóng góp cống hiến của ông Đỗ Hữu Ca với sự phát triển chung của huyện.
Thể theo nguyện vọng của nhân dân, Ban Thường vụ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên kính đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Đơn của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên nêu, khi nhận được đơn và các yếu tố được giảm nhẹ.
Tòa sẽ xem xét, nếu có căn cứ sẽ vận dụng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.